Do nhiều năm liền, niên vụ sản xuất gần đây, người nông dân trồng mía liên tục bị thua lỗ.
Nên niên vụ 2019-2020, người dân vùng mía nguyên liệu tại Trà Cú, tỉnh Trà Vinh đã không tái vụ.
Tới nay thì nông dân huyện Trà Cú chỉ mới xuống giống được khoảng 2.000 hectare.
Giảm gần 1.000 hectare so với thời điểm này của năm trước.
Những năm trước, vùng mía nguyên liệu Trà Cú luôn sản xuất ổn định với diện tích hơn 4.000 hectare.
Chiếm khoảng 80% diện tích toàn tỉnh.
Nhưng niên vụ mía 2018-2019, nông dân xuống giống hơn 3.500 hectare, giảm khoảng 600 hectare.
Dự kiến niên vụ 2019-2020, diện tích này tiếp tục giảm khoảng 800.
Hàng trăm hộ trồng mía ở địa phương không tái vụ.
Với chủ trương không để người dân bỏ đất hoang.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo ngành nông nghiệp tích cực vận động nông dân chuyển đổi sang các loại cây trồng khác.
Hoặc đào ao nuôi thủy sản theo định hướng quy hoạch của huyện.
Phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của địa phương.
Năm nay là năm thứ ba liên tiếp.
Người trồng mía ở Trà Vinh bị thua lỗ do giá bán, năng suất và trữ đường đều giảm.
Bình quân mỗi hectare mía, người trồng lỗ khoảng 40 triệu đồng.